Vào khoảng 17 h 30 phút chiều nay, tại đường Đê La Thành, đoạn gần Bệnh viện Nhi Trung ương đã xảy ra một vụ cháy rất lớn.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Theo những thông tin ban đầu cho biết, đám cháy bắt nguồn từ một căn nhà nằm sâu trong một con ngõ gần Bệnh viện Nhi Trung ương.
Sau đó lan rộng ra khoảng 8 đến 9 căn nhà ngoài mặt đường Đê La Thành, trở thành một đám cháy rất lớn.
Ngay sau khi nhận được tin báo, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy thành phố Hà Nội đã điều động gần 10 xe cứu hỏa.
Cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ có mặt tại hiện trường để khống chế đám cháy.
Tuy nhiên, do khu vực này gần như không có trụ nước nào nên công tác tiếp nước hết sức khó khăn.
Đồng thời, đường rất hẹp nên lực lượng cứu hỏa cũng rất vất vả tiếp cận hiện trường.
Rất may cho đến thời điểm hiện tại không có thiệt hại nào về người, nhưng thiệt hại về tài sản rất lớn.
Đến khoảng 20 giờ 30 phút, đám cháy về cơ bản đã được khống chế.
Tuy nhiên, lực lượng chức năng vẫn đang tiếp tục tiến hành dập tắt hoàn toàn đám cháy.